Giữ nguyên hiện trạng của bán đảo Sơn Trà hay tiếp tục thực hiện quy hoạch, dừng xây dựng hay vẫn đưa vào các dự án lá phổi xanh của Đà Nẵng.
Làm thế nào để vừa phát triển du lịch vừa bảo vệ môi trường? Đây là những vấn đề nóng được tranh luận tại buổi tọa đàm.
Phát triển du lịch bền vững tại khu du lịch quốc gia Sơn Trà vừa diễn ra tại Hà Nội.
Đề án quy hoạch du lịch trên bán đảo Sơn Trà tập trung vào việc phát triển sản phẩm đặc trưng Sơn Trà là du lịch sinh thái.
Và nhằm tạo cơ sở pháp lý để phát huy thế mạnh của nơi này.
Theo đó, Sơn Trà có vị trí quan trọng, có nhiều quy hoạch liên quan, nhiều dự án đầu tư ở đây.
Qua đánh giá của các hiện trạng tài nguyên du lịch, chủ nhiệm đề án đã đề xuất để phát triển du lịch Sơn Trà.
Theo hướng phát triển bền vững, phù hợp với định hướng, chiến lược phát triển của Đà Nẵng và cả nước.
Khai thác hợp lý các thế mạnh, giá trị tài nguyên của Sơn Trà, gắn kết Sơn Trà với các điểm du lịch khác.
Gắn phát triển du lịch với bảo vệ môi trường, bảo vệ an ninh quốc phòng, kinh tế đất nước.
Tại buổi tọa đàm, có nhiều ý kiến tranh luận trái chiều xung quanh kiến nghị giữ nguyên hiện trạng.
Không xây mới trên cơ sở lưu trú bán đảo Sơn Trà của Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng.
tại buổi tọa đàm có nhiều ý kiến tranh luận trái chiều xung quanh kiến nghị giữ nguyên hiện trạng

không xây mới trên cơ sở lưu trú bán đảo sơn trà của hiệp hội du lịch đà nẵng
tại buổi tọa đàm có nhiều ý kiến tranh luận trái chiều xung quanh kiến nghị giữ nguyên hiện trạng
không xây mới trên cơ sở lưu trú bán đảo sơn trà của hiệp hội du lịch đà nẵng
Đà Nẵng được nếu chọn du lịch là ngành mũi nhọn thì cái ngành đó sẽ có sức sống và nó sẽ đủ sức nuôi sống thành phố Đà Nẵng. Tại buổi tọa đàm, thành phố Đà Nẵng nêu quan điểm tất cả các kiến nghị của Hiệp hội Du lịch Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành
không xây mới trên cơ sở lưu trú bán đảo sơn trà của hiệp hội du lịch đà nẵng
tại buổi tọa đàm có nhiều ý kiến tranh luận trái chiều xung quanh kiến nghị giữ nguyên hiện trạng
Quy hoạch phát triển du lịch tại bán đảo Sơn Trà là chưa phù hợp.